Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Nạn nhân chủ yếu là phụ nữ đang lưu thông trên đường, gây hoang mang lo lắng trong nhân dân.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định tiếp nhận đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Hiền.
Trú tại phường Hạ Long, thành phố Nam Định, về việc chị bị một nhóm đối tượng giật mất chiếc túi xách.
Bên trong có hai điện thoại di động cùng 7,9 triệu đồng và một chứng minh nhân dân khi đang trên đường đi làm về. Thì trên đường đi làm về thì lúc đấy là 10 giờ 15, thì qua cái đoạn đèn xanh đèn đỏ Big C một chút thôi thì bỗng nhiên hai vợ chồng đón. Thì bỗng nhiên hai vợ chồng đang đi thì tự nhiên thấy hai có cái động một túi, thì quay ra thì có hai thanh niên áp sát mình và giật lấy túi của.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp trên.
Gồm Trần Quang Lâm, Nguyễn Trọng Việt, Nguyễn Văn Tài, Phạm Văn Biển đều trú tại huyện Lý Nhân, Hà Nam.
Khi các đối tượng đang lẩn trốn tại Ngọc Hồi, Đống Đa, Hà Nội.
Tất cả đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ cướp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi bị lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh truy quét thì chuyển địa bàn hoạt động về Hà Nam, Nam Định.
Các đối tượng thường chọn những đoạn đường vắng khi thấy phụ nữ đi xe máy một mình.
Thì ép xe nạn nhân vào lề đường, dùng hung khí cưỡng ép cướp tài sản.
Với thủ đoạn này, chỉ trong thời gian 4 ngày.
Ba đối tượng đã gây ra liên tiếp 6 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Nam Định.
Tài sản cướp được chủ yếu là túi xách, dây chuyền, điện thoại di động, tiền mặt.
Sau khi cướp được thì mang đi bán và chia nhau tiêu xài.
Chủ yếu phục vụ cho nhu cầu sử dụng ma túy. Thì thông thường như những các vụ án cướp giật mà công an thành phố đã điều tra khám phá thì đối tượng thì thường là cũng đi xe máy, đối tượng ngồi sau dùng lực và giật tài sản của các bị hại trên đường. Nhưng mà với những đối tượng mới trong chuyên án 316C thì đối tượng ngồi sau là nhoài người ra và dùng cả hai tay giật, mà trong đó nó có một tay là dùng.
Cắt quai túi sau đó là giật tài sản.
Hoặc là khi bị hại đang ngồi trên vỉa hè.
Thì đối tượng ngồi sau nhảy xuống và giật điện thoại của bị hại đang ngồi trên vỉa hè.
Thì đây là cái nét rất mới mà cái thủ đoạn là tương tự giống với lại các vụ cướp giật.
Đã được tuyên truyền trên của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Không nên nghe điện thoại khi chạy xe, không nên mang nhiều tiền mặt bên người.
Hoặc đeo trang sức đắt tiền khi ra đường.
Tạo điều kiện cho các đối tượng ra tay cướp giật.
Gây thiệt hại tài sản, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Khuyến cáo của cơ quan công an trong thời điểm tội phạm cướp giật đang hoạt động phức tạp như hiện nay.